Thưa quý vị, sau 2 năm không tổ chức vì dịch bệnh, lễ hội Chùa Hương năm nay trở thành điểm đến của nhiều du khách và Phật tử cả nước về dự.
Sáng nay 27 tháng 1, ngày mùng 6 Tết Quý Mão, Chùa Hương chính thức khai hội.
Ngay từ sáng sớm, mặc dù thời tiết có mưa phùn và lạnh nhưng cũng có nhiều du khách và người dân đến với chùa Hương ngày đầu khai hội.
Theo Ban Quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 5 Tết, chùa Hương đã đón khoảng 150.000 lượt khách tới tham quan lễ chùa.
Lễ hội Chùa Hương sẽ kéo dài suốt 3 tháng đầu xuân, dự kiến sẽ đón rất đông lượng du khách và người dân tới tham quan và lễ chùa.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết vào ngày hôm nay, sân bay có lượng khách kỷ lục thông qua cảng.
Cụ thể, trong ngày đã có 916 chuyến bay đi và đến với gần 150.000 lượt khách, trong đó lượng khách đến đạt gần.

Ba ngày cao điểm sau Tết, tổng lượng khách qua sân bay Tân Sơn Nhất tăng gần 6.000 người và tăng thêm 100 chuyến bay.
Tính chung cao điểm Tết Nguyên đán 2023, sân bay Tân Sơn Nhất đón khoảng 3,8 triệu hành khách với gần 27.000 lượt chuyến bay.
Một vụ tai nạn giao thông đường sắt đã xảy ra vào khoảng 13 h 45 phút chiều ngày hôm nay 27 tháng 1 trên tuyến đường sắt đoạn qua địa phận khối Tân Hùng, phường Huỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm trên, xe ô tô 7 chỗ chở 5 người lưu thông từ quốc lộ 1A rẽ vào đường dân sinh băng qua đường sắt không có gác chắn.
Do thiếu quan sát, xe ô tô đã bị đoàn tàu khách se 5 hành trình Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đang lưu thông hất văng sang vệ đường, hư hỏng nặng.
Rất may tài xế và bốn người đi cùng trên xe ô tô đã kịp thời phá cửa thoát thân.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai đối tượng Trần Ngọc Quang.
trú tại huyện Đồng Phú.
Tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người. Trước đó, ông Nguyễn Thuận, chú thành phố Đồng Xoài nợ Quang 2 triệu đồng tiền thỏa thuận sau va chạm giao thông.
Tối ngày 26 tháng 1, Quang lên nhà ông Thuận để đòi nợ.
Tại đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Thế vậy anh Trịnh Duy Phương, bạn của ông Thuận, lao vào can ngăn thì bị Quang dùng dao đâm vào lưng.
Khiến anh Phương tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Gây án xong, Quang đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa bắt giữ Nguyễn Võ Mạnh Cường.
Chú tỉnh Ninh Thuận và Phạm Quốc Dân, chú tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 11 năm 2022 đến nay đã thực hiện 12 vụ trộm cắp xe máy.
Ở các tỉnh Quảng Bình, Bình Định, Quảng Ngãi, Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, Đồng Nai và Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng theo quy định.